Để giải quyết tình trạng vứt khẩu trang bừa bãi, Bộ Y tế đã có công văn gửi các cơ quan có liên quan.
Đề nghị xử lý hành vi vứt bỏ khẩu trang không đúng theo quy định.
Bộ Y tế đề nghị các bộ ngành xử phạt từ 3 đến 7 triệu đồng đối với người vứt bỏ khẩu trang đã qua sử dụng không đúng nơi quy định.
Đồng thời đề nghị các địa phương tăng cường hướng dẫn người dân tháo bỏ khẩu trang đúng cách.
Đó là phải cầm dây đeo qua tai để tháo khẩu trang.
Sau khi tháo bỏ khẩu trang thì cần cho ngay vào thùng có nắp đậy và rửa sạch tay.
Các địa phương cần bố trí đầy đủ thùng đựng chất thải có nắp đậy kín tại nơi công cộng.
Tăng cường kiểm tra xử phạt đối với hành vi vứt bỏ khẩu trang không đúng nơi quy định.